các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đăng ký kênh để ủng hộ ban biên tập chương trình. Bình Dương, người dân đã tiêm vaccine trên 14 ngày được phép ra đường. Đảm bảo an toàn cho bệnh viện, khu cách ly bệnh nhân COVID-19 trong bão số 5.
Bộ trưởng Y tế đảm bảo vaccine cho chiến dịch tiêm mũi 1 ở Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh, hơn 1.500 người khỏi Covid-19 tình nguyện chống dịch.
Thành phố Hồ Chí Minh, người có thẻ xanh COVID-19 sẽ được tham gia hoạt động nào?
Đà Nẵng kiến nghị giải cứu gần 100 người mắc kẹt trong rừng Hòa Bắc do Covid-19.
Đường dây bán phấn buôn hương hoạt động xuyên mùa dịch của các tú ông 9X.
Không cho ra khỏi khu giãn cách mua mồi, hai bợm nhậu đánh tổ phòng chống dịch.
Dịch bệnh COVID-19 xâm nhập khu công nghiệp ở Quảng Ngãi, Quảng Nam.
Sau đây là một số thông tin khác.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Dương quy định những người chưa tiêm vaccine, những người đã tiêm mũi 1 dưới 14 ngày sẽ không được ra đường.
Đối tượng là người già, người có bệnh lý nền và trẻ em được khuyến cáo không tham gia lưu thông khi không cần thiết.
Người dân đã được tiêm ít nhất một mũi vaccine sau 14 ngày được phép tham gia lưu thông.
Người lao động cần có thêm giấy xác nhận làm việc tại doanh nghiệp.
Để di chuyển từ nơi ở đến nơi sản xuất khi đi qua các chốt kiểm soát.
Đặc biệt, chưa cho phép các trường hợp người và phương tiện từ vùng đỏ đi vào vùng xanh.
Ngoại trừ các đối tượng ưu tiên đã được quy định.
Giao Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố tiếp tục thực hiện hướng dẫn.
Và cung cấp thiết bị cho gia đình, khu phố, doanh nghiệp và nhà trọ tự xét nghiệm.
Trong quá trình xét nghiệm, nếu phát hiện f.
Người dân phải đến ngay cơ sở y tế địa phương gần nhất để được chữa trị.
Phối hợp với Sở Y tế từng bước triển khai việc cách ly f tại nhà.
Với đối tượng và điều kiện phù hợp gắn với triển khai các túi thuốc an sinh cho f.
Bộ Y tế vừa gửi công điện yêu cầu các địa phương triển khai công tác y tế ứng phó với bão số 5, bão Côn Sơn.
Theo đó, Bộ Y tế yêu cầu Sở Y tế các tỉnh, thành phố khu vực Bắc Bộ và Trung Bộ.
Các đơn vị trực thuộc Bộ Y tế thực hiện nghiêm chỉ đạo tại các văn bản của Thủ tướng Chính phủ.
Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố, thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Về việc sẵn sàng ứng phó với thiên tai trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão Côn Sơn, tổ chức trực chuyên môn, trực cấp cứu 24 trên 24.
Sẵn sàng thu dung, cấp cứu cho nạn nhân do mưa, bão gây ra, không để gián đoạn công tác cấp cứu, điều trị cho người dân.
Triển khai các phương án bảo vệ cho các cơ sở y tế tại vùng có nguy cơ bị ảnh hưởng do mưa bão.
Sẵn sàng sơ tán cơ sở y tế ở những vùng thấp, trũng có nguy cơ bị ngập úng.
Xây dựng phương án đảm bảo an toàn cho các cơ sở y tế, bệnh viện giã chiến, khu cách ly tập trung bệnh nhân covid mười chín.
Trong tình huống xảy ra thiên tai. Sở Y tế các tỉnh, thành phố, các đơn vị trực thuộc Bộ Y tế, khu vực Bắc Bộ và Trung Bộ.
Chỉ đạo các cơ sở y tế thuộc quyền chuẩn bị lực lượng, phương tiện cơ động, sẵn sàng ứng cứu cho tuyến dưới.
Khi có yêu cầu, đảm bảo cung ứng đủ thuốc chữa bệnh thiết yếu cho nhân dân.
Kịp thời bổ sung lượng dự trữ thuốc, hóa chất, vật tư dự trữ phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Trong trường hợp phải sơ tán dân ra khỏi khu vực nguy hiểm, đặc biệt là lũ ống, lũ quét, sạt lở đất.
Bộ Y tế đề nghị cơ sở y tế phối hợp với các đơn vị liên quan tổ chức thực hiện xây dựng phương án.
Kịch bản sơ tán đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản của nhân dân.
Bố trí khu vực phù hợp với từng đối tượng, tình hình dịch bệnh tại địa phương.
Trình Ủy ban nhân dân tỉnh để chỉ đạo các lực lượng liên quan tổ chức thực hiện.
Tổ chức xét nghiệm sàng lọc sars cov hai đối với nhóm dân cư phải sơ tán.
Test nhanh để tách trường hợp nghi ngờ F ra khỏi cộng đồng.
Trước khi tổ chức vận chuyển đến nơi sơ tán các đối tượng có yếu tố nguy cơ cao.
Cần phải bố trí tại khu vực riêng theo chỉ đạo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của địa phương.
Đồng thời đảm bảo giãn cách tại khu sơ tán tốt nhất có thể.
Đảm bảo các phương tiện sát khuẩn, khẩu trang đủ cho người được sơ tán.
và những người làm việc tại khu sơ tán.
Tổ chức trực đảm bảo y tế, phòng chống dịch 24 trên 24.
Tại khu sơ tán, tổ chức xét nghiệm hoặc tiêm vaccine cho người dân nếu có điều kiện.
Bộ trưởng Y tế Nguyễn Thành Long cho biết.
Bộ Y tế đang cố gắng điều tất cả các nguồn tăng cường nhập khẩu.
Nhằm đảm bảo cho thủ đô thực hiện mục tiêu tiêm vaccine mũi 1 và mũi 2 cho những người đến thời điểm tiêm.
Để đảm bảo vaccine cho chiến dịch tiêm mũi 1 cho toàn bộ người dân từ 18 tuổi trở lên.
Hoàn thành vào ngày 15 tháng 9.
Hà Nội có 3 mục tiêu quan trọng là xét nghiệm tầm soát 100% dân số thủ đô.
Hoàn thành tiêm vaccine mũi 1 cho toàn bộ người dân từ 18 tuổi trở lên.
Nếu có đủ vaccine từ sự phân bổ của ngành y tế.
Thông qua hai việc này, hướng tới mục tiêu thứ ba là kiểm soát tình hình.
Tạo cơ hội nới lỏng và phục vụ sự phát triển kinh tế xã hội.
Hiện tại, Hà Nội nhận được 4,1 triệu liều vaccine.
Công suất tiêm của thành phố là 200.000 mũi trên một ngày.
Trước đây do thiếu vaccine nên trung bình công suất chỉ 150.000 mũi trên một ngày.
Những ngày qua, cùng sự hỗ trợ của nhiều lực lượng, công suất tiêm đã tăng cao.
Trong đó, ngày 8 tháng 9 là 300.000 mũi, ngày 9 tháng 9 nâng lên 330.000 mũi.
Để thành phố đạt được mục tiêu tiêm mũi 1 cho toàn bộ người dân từ 18 tuổi trở lên.
Vào ngày 15 tháng 9, Chủ tịch Hà Nội bày tỏ mong muốn Chính phủ và Bộ Y tế tiếp tục hỗ trợ.
Để thành phố có đủ nguồn vaccine.
Đồng thời, thành phố đã có kế hoạch cung ứng vaccine một cách rất kịp thời.
Hiện tổng số dây chuyền tiêm chủng ở Hà Nội là 1.500.
Hà Nội chia ba vùng xét nghiệm tiêm chủng.
Trong đó vùng 1 do ngành y tế thành phố đảm nhiệm.
Vùng 2, 3 có sự hỗ trợ của 11 tỉnh thành.
Những người đăng ký tham gia chống dịch thông qua Sở Y tế.
Có 108 người sẵn sàng nhận nhiệm vụ.
Trong đó có 62 người trình độ từ trung cấp, cao đẳng trở lên.
Không thuộc chuyên ngành y dược.
Người có trình độ từ trung học phổ thông.
8 trình độ trung học cơ sở.
Lực lượng tình nguyện gồm 46 nữ.
Và 62 nam đang được phân công đến đơn vị có nhu cầu.
Cùng với đó, những tình nguyện viên do Hội Doanh nhân Thành phố Hồ Chí Minh vận động.
Ngành y tế đã phân công 378 người đến 14 đơn vị chống dịch.
Hiện tại, các quận huyện thành phố Hồ Chí Minh hiện có nhu cầu tiếp nhận 1.728 tình nguyện viên khỏi bệnh.
Trong đó cần tổng cộng 140 bác sĩ, 474 điều dưỡng, 195 hộ lý, 454 hỗ trợ chăm sóc người bệnh, 204.
Người nhập liệu, 50 hậu cần, 194 người dọn dẹp vệ sinh, 4 lái xe, 5 nhân viên tổng đài, 4 dược sĩ.
Trước đó, Phó Giám đốc Sở Y tế Nguyễn Hoài Nam cũng đã trân trọng mời gọi các F0 xuất viện tham gia chống dịch.
Sở Y tế cũng đề nghị các địa phương, cơ sở y tế vận động những F0 đã khỏi bệnh tham gia tình nguyện viên.
Đồng thời, phối hợp hội doanh nhân tiếp tục.
Thực hiện chương trình ATM F0.
F0 khi cảm thấy đủ điều kiện sức khỏe, đủ niềm tin và mong muốn chung tay góp sức.
Đăng ký tham gia chống dịch, liên hệ phòng tổ chức cán bộ Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh theo số điện thoại 028 393 09 967 hoặc.
90 75 74 269. Người dân sử dụng thẻ xanh COVID-19 tham gia các hoạt động lao động sản xuất và sinh hoạt xã hội.
Tùy theo mức độ kiểm soát dịch, thành phố sẽ phân loại các ngành nghề, đơn vị.
Theo khả năng xuất hiện và bùng phát dịch theo các tiêu chí an toàn để từng bước khôi phục hoạt động.
Cụ thể là 2 tuần sau hai mũi với vaccine Pfizer, Moderna và AstraZeneca.
Người nhiễm bệnh trong vòng 6 tháng cũng là đối tượng được sử dụng thẻ xanh COVID-19.
Trong điều kiện thực hiện chỉ thị 15, F0 khỏi bệnh hoặc người tiêm đủ hai mũi dưới 65 tuổi.
Không bệnh nền được tham gia các hoạt động tại nơi công cộng, được đi học, đi làm, đi du lịch.
Hoặc đi công tác ở các tỉnh thành, nước ngoài.
Trong điều kiện thực hiện chỉ thị 16, F0 khỏi bệnh hoặc người tiêm đủ hai mũi dưới 65 tuổi.
Không bệnh nền được tham gia các hoạt động nơi công cộng như siêu thị, bệnh viện, phòng khám.
Được đi học, đi làm hoặc đi công tác nội địa.
F0 khỏi bệnh hoặc người tiêm đủ 2 mũi trên 65 tuổi có bệnh nền, suy giảm miễn dịch.
Người chỉ tiêm một mũi vaccine hạn chế tham gia các hoạt động nơi công cộng, được đi học, đi làm.
Nhưng cần bố trí công việc hạn chế tiếp xúc nhiều người, tuân thủ 5K và giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét.
Tuy nhiên, trước tình hình dịch COVID-19 vẫn diễn ra, dù có thẻ xanh COVID-19, người dân vẫn phải.
Tuân thủ 5K và các biện pháp phòng dịch nghiêm túc và an toàn.
Hiện có 97 người mắc kẹt trong rừng cần giải cứu, phần lớn là đồng bào dân tộc thiểu số ở nhiều.
Địa phương như Quảng Ngãi, Kon Tum, Nghệ An được các chủ rừng thuê làm trong rừng Hòa Bắc.
Từ tháng 6 đến nay, họ ở lại rừng để phát dọn, đốt thực bì, trồng rừng, khai thác keo lá tràm.
Ông Thái Văn Hoài Nam, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Hòa Bắc cho.
Biết, thời gian đầu giãn cách xã hội, chủ rừng tiếp tế được, nhưng khi phong tỏa kéo dài.
Chủ rừng cũng không thể tiếp cận người lao động. 2 tháng qua, họ không có việc làm.
Không được trả lương để trang trải cuộc sống, phải tìm rau rừng, bắt cá suối để cải thiện bữa ăn.
Vị trí các lán trại nằm sâu trong rừng, cách điểm cuối xã Hòa Bắc khoảng 10 km đường rừng.
Trong khi nhiều gia đình đưa theo cả phụ nữ, trẻ em, điều kiện sinh hoạt rất thiếu thốn.
Thậm chí một số chủ rừng, người thuê lao động cũng bỏ mặc, Ủy ban nhân dân xã không thể liên hệ.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Hòa Bắc cho biết đã trích kinh phí và vận động một số nhà hảo tâm hỗ trợ lương thực.
Thực phẩm cho những người mắc kẹt trong rừng, nhưng về lâu dài thì nguồn lực địa phương khó đảm bảo đời sống cho họ.
Mới đây, nhóm đồng bào dân tộc Hờ Rê bị mắc kẹt kéo dài đã quyết định đi bộ về quê.
Công an thành phố Đà Nẵng đã hỗ trợ xe và phân công cán bộ đưa 15 người.
Bàn giao cho huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi.
Ông Nam cũng cho biết, qua khảo sát nguyện vọng, hiện có thêm 59 trên 97 người mắc kẹt xin về quê.
Ủy ban nhân dân xã đề xuất thành phố có phương án để đảm bảo tình hình an sinh xã hội, an ninh trật tự khu vực rừng Hòa Bắc.
Đêm 28 tháng 8, tổ tuần tra của Công an phường Mỹ Đình 2, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Phát hiện một cặp nam nữ đang chở nhau trên xe máy, có nhiều biểu hiện đáng ngờ.
Hai người này không xuất trình được giấy tờ cần thiết khi ra đường và được đưa về cơ quan công an.
Tại đây, cô gái tên M khai nhận đang trên đường đến nhà nghỉ để tiếp khách.
Thanh niên cầm lái chính là kẻ môi giới, đồng thời là người trực tiếp đưa hàng đến cho khách.
Trong quá trình điều tra, M đã khai ra tên ông trùm của đường dây này, chính là Lục Thanh Tiến.
Lục Thanh Tiến sinh năm 1991, trú tại thị trấn Văn Điển, huyện Thanh Trì, Hà Nội, là một tú ông có hạng.
Gần một năm nay, Tiến điều hành, phát triển một đường dây mại dâm hoạt động tinh vi.
Sau ít giờ quanh co, cuối cùng Tiến phải khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Vốn không có việc làm ổn định, song lại có ít nhiều những hiểu biết về thế giới ngầm của việc bán phấn buôn hương.
Tiến giáp tâm lợi dụng thân xác của họ.
Cuối năm 2020, Tiến bắt đầu tiếp cận những cô gái làm nghề massage, những hot girl xinh đẹp nhưng thiếu tiền.
Và rủ dê họ vào đường dây của anh ta.
Khi các cô gái đồng ý, Tiến trực tiếp chụp ảnh hoặc yêu cầu.
Những bức hình nóng bỏng để anh ta đưa lên trang cá nhân trên mạng xã hội Facebook.
Dần dà trong tay Tiến có hàng chục người dùng.
Mỗi người dùng là một cô gái với những bức hình nóng bỏng.
Sau đó, tú ông này chia sẻ lên nhiều nhóm dành cho dân ăn chơi để kiếm khách.
Tiến cũng dùng nhiều thủ thuật để tăng lượt thích và bình luận vào các bức ảnh của gái bán dâm trên các trang.
Nhằm tạo độ thu hút.
Ngoài ra, tú ông này tỏ ra chuyên nghiệp và chịu chơi khi đầu tư tiền thuê nhà cho gái bán dâm ở.
Điều này có nhiều cái lợi.
Tiến sẽ dễ quản lý hơn, đồng thời gái bán dâm cũng trung thành hơn với tú ông này, không nghĩ đến việc ăn mảnh.
Tiến phân loại gái bán dâm ra nhiều nhóm như hàng bình dân, hàng VIP.
Hàng bình dân sẽ có giá từ 450.000 đồng đến 800.000 đồng một lượt.
Hàng VIP từ 2 triệu đồng đến 3,5 triệu đồng một lượt.
Khi có khách hàng đồng ý mua dâm và thỏa thuận xong về giá cả.
Tiến sẽ thuê xe taxi để đưa các cô gái đến bãi đáp hoặc sẽ trực tiếp trở đến điểm hẹn.
Sau mỗi cuốc đi khách, gái mại dâm phải chia cho Tiến 30% số tiền thu được.
Thượng tá Vũ Văn Phúc, Phó trưởng Công an huyện Nam Từ Liêm đánh giá.
Thời điểm này, thành phố Hà Nội đang thực hiện giãn cách xã hội.
Nhà nghỉ, cơ sở lưu trú nếu không được huy động làm nơi phục vụ cách ly đều phải dừng hoạt động.
Nhưng một số người vẫn lén lút tổ chức mua bán dâm online.
Một tú ông khác cũng mới được phát hiện.
Lê Văn Sơn, sinh năm 1998.
trú tại xã Tuân Chính, Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Sớm thể hiện mình là tú ông tuổi trẻ tài cao.
Chỉ huy đội cảnh sát hình sự công an quận Thanh Xuân, Hà Nội cho biết.
Vào tháng 6 vừa qua, cơ quan công an phát hiện một đường dây mại dâm khá tinh vi trên địa bàn.
Lập kế hoạch triệt phá, các trinh sát kiểm tra hành chính tại một số nhà nghỉ, khách sạn.
Và phát hiện một đường dây mại dâm online.
Khi tổ công tác có mặt tại một căn hộ trong chung cư cao tầng trên phố Triều Khúc.
Phường Thanh Xuân Nam, quận Thanh Xuân.
Các trinh sát phát hiện một đôi nam nữ mua bán dâm. Cùng thời gian này, tổ công tác cũng phát hiện tại một khách sạn ở phường Hạ Đình, quận Thanh Xuân.
Một đôi nam nữ khác đang thực hiện hành vi mua bán dâm.
Quá trình điều tra, những người này khai nhận được Lê Văn Sơn sử dụng nick Facebook để môi giới mại dâm.
Cụ thể, người này thỏa thuận với hai người đàn ông, giá mua dâm lần lượt là 3 triệu đồng và 6 triệu đồng một lượt.
Sau khi chốt đơn, chuyển khoản tiền đặt cọc, Tú ông hướng dẫn khách di chuyển đến khách sạn.
Nhà nghỉ rồi sẽ điều gái mại dâm đến phục vụ.
Thương vụ này, Sơn hưởng lợi 3 triệu đồng.
Tổ chức bắt khẩn cấp Sơn, các trinh sát rất ngạc nhiên khi biết rằng.
Anh đang là sinh viên một trường cao đẳng trên địa bàn quận.
Những cô gái dưới trướng Sơn phần nhiều cũng là sinh viên.
Sơn khai nhận, trước đó nhiều tháng, biết được một số cô gái có nhu cầu đi khách giá cao.
Sơn lập tài khoản Facebook có tên là Súp Lãnh.
Và lọ mọ trên mạng internet, đăng thông tin chào hàng tại nhiều trang web cũng như mạng xã hội.
Sơn.
Rêu rao rằng hàng sinh viên xịn sò, uy tín, chất lượng nên cũng có giá khá chát.
Nên cũng có giá khá chát.
Từ 3 triệu đồng đến 10 triệu đồng cho một lượt vui vẻ.
Sơn sẽ cắt phế khoảng 30% cho mỗi thương vụ thành công.
Số tiền này, Sơn sẽ cắt ngay từ khi khách hàng đặt cọc.
Hoặc sau khi giao dịch xong, gái mại dâm phải trả cho Sơn.
Tòa án Nhân dân huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định.
Đã tuyên phạt bị cáo Phạm Ngọc Lưu, 31.

Và Dương Ngọc Tính, 30 tuổi, cùng ngụ tại thôn Kim Xuyên.
Xã Phước Hòa, huyện Tuy Phước 12 tháng tù.
Về tội chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng, do buồn vì địa phương đang thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Nên khoảng 8 giờ sáng ngày 5 tháng 8.
Phạm Ngọc Lưu đến nhà Dương Ngọc Tính chơi.
Sau đó cả hai cùng tổ chức ăn nhậu.
Đến khoảng 15 giờ 30 phút cùng ngày thì hết mùi.
Nên lấy xe mô tô đi mua đồ về nhà nhậu tiếp.
Khi hai thanh niên trên xe chạy đến chốt kiểm dịch covid mười chín.
Tại thôn Tân Mỹ, xã Phước Hòa.
Đoạn giáp ranh với thôn Lương Quang, xã Phước Quang.
Thì tổ công tác chặn lại không cho đi ra ngoài theo quy định.
Mặc dù vậy, hai đối tượng này vẫn không chấp hành.
Mà chạy xe băng qua chốt, khiến nhiều vật dụng tại chốt bị đổ ngã.
Sau khi qua được hai chốt, hai tên này dừng xe.
Quay lại dùng cây và gạch đuổi đánh lực lượng.
Làm nhiệm vụ phòng chống dịch.
Và lật đổ rào chắn rồi bỏ trốn đến khi bị bắt.
Đến thời điểm hiện tại, Quảng Ngãi ghi nhận hàng trăm ca bệnh.
Liên quan đến hai khu công nghiệp V ship và Quảng Phú.
Trong khi đó, ở Quảng Nam, dịch bệnh covid mười chín.
Cũng đang tiềm ẩn nguy cơ lây lan.
Ở khu công nghiệp Điện Nam, Điện Ngọc, thị xã Điện Bàn.
Nơi vừa phát hiện ca công nhân nhiễm SARS-CoV-2.
Dịch bệnh xâm nhập hàng loạt khu công nghiệp.
Ngày 26 tháng 8, Quảng Ngãi phát hiện trường hợp đầu tiên mắc covid mười chín.
Tại khu công nghiệp V ship.
Đây là nam công nhân làm việc ở công ty Hoya Lens Việt Nam.
Chi nhánh Quảng Ngãi.
Tính đến thời điểm sáng ngày 10 tháng 9.
Ngành y tế địa phương ghi nhận tổng cộng 187 ca.
Liên quan đến ổ dịch này.
Trong đó có 143 công nhân của công ty.
Cuối tháng 8, một doanh nghiệp khác cũng đóng ở khu công nghiệp V ship Quảng Ngãi.
Là công ty trách nhiệm hữu hạn Properwell Việt Nam.
Bị phong tỏa tạm thời sau khi ghi nhận một công nhân.
Làm việc tại đây dương tính với SARS cov hai.
Trường hợp này quê ở tổ dân phố Vạn Mỹ.
Thị trấn Sông Vệ, huyện Tư Nghĩa.
Là F1 ở cùng nhà trọ tại tổ dân phố Quyết Thắng.
Phường Trương Quang Trọng, thành phố Quảng Ngãi.
Với nhân viên công ty Hoya Lens Việt Nam.
Khi ổ dịch tại khu công nghiệp V ship.
Cơ bản được kiểm soát với số ca mắc mới.
Đều được phát hiện trong khu cách ly tập trung.
Thì dịch bệnh COVID-19 tiếp tục xâm nhập vào khu công nghiệp Quảng Phú.
Thành phố Quảng Ngãi.
Cụ thể, qua xét nghiệm sàng lọc.
Hàng chục công nhân làm việc tại công ty.
Trách nhiệm hữu hạn Tenchai.
Và công ty Tiến Thành.
Được phát hiện dương tính với SARS-CoV-2.
Ngoài ra, ngành y tế địa phương.
Ghi nhận thêm nhiều trường hợp mắc covid mười chín.
Liên quan đến công ty Hoàn Vũ.
Khu công nghiệp Quảng Phú.
Trong khi đó tại Quảng Nam.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh này.
Vừa công bố trường hợp đầu tiên mắc covid mười chín.
Ở khu công nghiệp Điện Nam, Điện Ngọc.
Thị xã Điện Bàn.
Đó là nữ công nhân làm việc.
Tại phân xưởng B, bộ phận st 49.
Công ty giày Ryker.
Lực lượng y tế đã tiến hành.
Lấy mẫu xét nghiệm đối với toàn bộ 161 công nhân.
Làm việc chung dây chuyền sản xuất.
Với bệnh nhân cùng nhiều trường hợp liên quan.
xét nghiệm covid mười chín
mười chín cho 100% công nhân.
Theo đánh giá của ông Đặng Văn Minh.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi.
Tình hình dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.
Và xảy ra ngày càng nghiêm trọng hơn.
Tiếp tục lan rộng ra nhiều địa phương.
Đặc biệt phát sinh ổ dịch mới.
Tại khu công nghiệp Quảng Phú.
Sau nhiều ngày thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16.
Việc kiểm soát dịch bệnh chưa đạt được mục tiêu đề ra.
Chưa ngăn chặn được dịch lây lan.
Trước tình hình trên.
Chủ tịch Ubnd tỉnh Quảng Ngãi yêu cầu.
Các doanh nghiệp trong khu kinh tế Dung Quất.
Và các khu công nghiệp tổ chức xét nghiệm 100.
Cho công nhân, người lao động.
Đối với các doanh nghiệp.
Xét nghiệm trong đợt phát sinh dịch lần thứ tư.
Thì sử dụng kết quả đã được xét nghiệm.
Nếu doanh nghiệp nào không thực hiện.
Thì xem xét tạm dừng hoạt động.
Đối với doanh nghiệp tự đảm bảo đủ điều kiện.
Với ba tại chỗ.
Thì xem xét, quyết định cho công nhân, người lao động.
Ở lại nơi làm việc phù hợp, khoa học.
Ông Nguyễn Xuân Hà.
Phó Chủ tịch Ubnd thị xã Điện Bàn.
Tỉnh Quảng Nam cho biết.
Hiện tại các doanh nghiệp trong khu công nghiệp Điện Nam.
Điện Ngọc vẫn tổ chức sản xuất bình thường.
cơ quan hôn luận của bộ y tế
Đây, hãy nhớ bấm like và theo dõi kênh thông tin chính thức về.
Dịch bệnh của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan.